Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Bộ Công an vừa phát hiện bãi chôn lấp chất thải nguy hại khoảng 15.000 tấn của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường Trà Vinh tại tỉnh Trà Vinh.
Bãi chôn lấp chất thải chưa qua xử lý tại xã Tập Sơn, huyện Trà Cú. Bãi chôn lấp bao gồm cả nhà máy có diện tích là 3,4 hectare.
Bên trên được ngụy trang bằng cát, trồng cỏ và thải trâu bò, nhưng phía dưới là lớp chất thải nguy hại.
Qua kiểm tra, Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường phát hiện lượng rác thải không được xử lý hoặc xử lý chưa triệt để.
Được chôn lấp với khối lượng ước khoảng 15.000 tấn. Hiện các mẫu chất thải, tro xỉ đang được đưa đi phân tích kiểm nghiệm.